Có mặt tại các cửa hàng đổ buôn các sản phẩm này. Được biết, các loại bình giữ nhiệt, cốc giữ nhiệt đang được rất nhiều người tìm mua với mức giá dao động chỉ từ 60 đến 100.000 đồng.
Mặc dù có giá rẻ, tuy nhiên các sản phẩm này đều được khẳng định có công dụng siêu việt để giữ nóng và cả giữ lạnh.

Các chủ hàng cũng không ngần ngại thừa nhận, hầu hết các sản phẩm bình giữ nhiệt, cốc giữ nhiệt được bán trên thị trường hiện nay là hàng Trung Quốc. Nhái thôi. Chứ không phải của Hàn Quốc xịn đâu. Cô nói thật. Nó đang cái này của Trung Quốc ấy. Trung Quốc hết ạ? Đúng. Chính họ cũng không biết các sản phẩm này được sản xuất như thế nào, nơi nào sản xuất. Giữ được nhiệt tầm mấy tiếng rồi? Cái này là bao tiền là 100 à? Chắc chỉ có bọn Trung Quốc là.
Chúng tôi tiếp tục nhận được những thông tin về bình giữ nhiệt Trung Quốc.
Được biết đây là mặt hàng hiện nay có vô vàn mức giá. Nếu chỉ nhìn bằng mắt thường, rất khó kiểm soát được chất lượng của các sản phẩm này.
Thành phần chính của các sản phẩm này là inox cùng nhiều kim loại có khả năng giữ nhiệt khác.
Tuy nhiên, các sản phẩm không rõ nguồn gốc vừa không có tác dụng giữ nhiệt mà còn có thể gây hại cho cơ thể.
Trước đây, bình giữ nhiệt thông dụng nhất là.
Nước với kết cấu thủy tinh trắng bạc, cùng một lớp chân không cách nhiệt.
Ngày nay, để tiện nghi và thông dụng hơn, bình giữ nhiệt thường được cải tiến bằng inox và các loại kim loại có khả năng giữ nhiệt tốt.
Bình giữ nhiệt tốt là bình vừa có khả năng giữ nhiệt lâu, vừa có chất liệu gọn nhẹ, tiện dụng, đảm bảo an toàn với sức khỏe. Chính vì vậy có giá thành cao.
Với các loại bình giá rẻ, để giảm giá thành tối đa.
Có thể chứa các thành phần độc hại đối với cơ thể.
Theo thông tin gần đây nhất, kết quả thí nghiệm của Viện Nghiên cứu và Kiểm định Chất lượng thuộc tỉnh Giang Tô, Trung Quốc.
Phối hợp với các đơn vị cùng lĩnh vực. Loại bình giữ nhiệt Trung Quốc có chứa sợi amiăng, cực kỳ độc hại.
Vào tháng 4 năm 2015, nhiều quốc gia trong khối Liên minh châu Âu cảnh báo người tiêu dùng.
Về độ an toàn của các sản phẩm bình nước giữ nhiệt Trung Quốc có chứa chất gây ung thư amiăng nguy hại đến sức khỏe. Phích là gì? Nó là hai tầng. Lớp thứ